Việc nâng hạng thành công thị trường chứng khoán lên thị trường mới nổi đi kèm với tăng cường tính minh bạch.
Tạo ra môi trường đầu tư an toàn và đáng tin cậy hơn, có thể mang lại cho Việt Nam thêm lượng đầu tư lớn.
Nâng hạng thị trường chứng khoán thành công lên thị trường mới nổi có thể mang lại cho Việt Nam thêm 10 tỷ đô la Mỹ vốn đầu tư.
Bao gồm cả vốn trực tiếp và gián tiếp, là thông tin được Công ty Cổ phần Chứng khoán KB Việt Nam KBSV dẫn nguồn từ Ngân hàng Thế giới.
Các chuyên gia từ KBSV cho rằng nếu được FTSE Russell chấp thuận vào nhóm thị trường mới nổi hạng 2.
Ước tính tỷ trọng của thị trường Việt Nam vào khoảng 0,7 đến 1% trong rổ chỉ số FTSE Emerging Index.
Từ đó có thể thu hút từ 800 triệu đến 1 tỷ đô la Mỹ vốn đầu tư mới từ các quỹ ETF.
Diễn biến của thị trường chứng khoán thường có xu hướng tích cực khi có thông tin được thêm vào danh sách theo dõi hoặc chấp thuận nâng hạng chính thức.
Ngoài ra, hầu hết các thị trường trong nhóm thị trường mới nổi hạng 2 cũng có mức định giá tích cực hơn.
Với mức hệ số giá trên lợi nhuận một cổ phiếu trung bình vào khoảng 15,1, cao hơn khoảng 20% so với các thị trường cận biên.
Ngân hàng Nhà nước đang dự thảo nghị định quy định về mức trích lập và phương pháp trích lập dự phòng rủi ro.
Dự thảo nghị định nêu rõ đối với tổ chức tín dụng, trừ tổ chức tài chính vi mô, chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Số tiền dự phòng chung phải trích được xác định bằng 0,75% tổng số dư các khoản nợ được phân loại từ nợ nhóm 1 đến nợ nhóm 4.
Trừ tiền gửi, các khoản cho vay, khoản mua.
Chứng chỉ tiền gửi, giấy tờ có giá, trái phiếu theo quy định.
Đối với tổ chức tài chính vi mô, số tiền dự phòng chung phải trích được xác định bằng 0,5% tổng số dư các khoản nợ.
Từ nhóm 1 đến nhóm 4, trừ tiền gửi tại tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài theo quy định của pháp luật.
Sau 3 tháng đầu năm, tổng tiền gửi tại 28 ngân hàng đã công bố báo cáo tài chính không gồm Agribank chỉ tăng 0,7.
So với cuối năm 2023, tương đương tăng thêm 68.600 tỷ đồng.
Trong khi trong quý liền trước đó.
Số dư tiền gửi tăng thêm được ghi nhận lên tới 562.800 tỷ đồng.
Có 10 trên 28 ngân hàng báo cáo số dư tiền gửi giảm so với đầu năm.
Trong đó AB Bank ghi nhận tốc độ sụt giảm sâu nhất ở mức 16,5% hay giảm 16.500 tỷ đồng.
Ngoài ra TPBank, Vietcombank cũng có mức sụt giảm tiền gửi cao.
Ở chiều ngược lại, LP Bank là ngân hàng duy nhất ghi nhận tăng trưởng tiền gửi trên 10%.
Xét về quy mô, BIDV đang dẫn đầu với 1,73 triệu tỷ đồng tiền gửi.
Vào cuối quý 1 năm nay, tăng 30.100 tỷ đồng so với cuối năm ngoái.
Vietinbank và Vietcombank lần lượt nắm giữ hai vị trí tiếp theo.
Với số dư lần lượt là 1,43 triệu tỷ đồng và 1,35 triệu tỷ đồng.
Tăng 1,2% và giảm 3,5% so với cuối năm ngoái.
Trong nhóm ngân hàng cổ phần, thứ hạng từ vị trí số 4 đến số 7 không có thay đổi.
MB vẫn là ngân hàng nhận được nhiều tiền gửi nhất với số dư đạt 558.800 tỷ đồng.
Những vị trí tiếp theo lần lượt thuộc về Sacombank, ACB, Techcombank, VPBank, Techcombank.
VPBank đã vượt qua SHB để trở thành nhà băng nhận tiền gửi nhiều thứ 8.
Vị trí cuối cùng trong top 10 thuộc về HD Bank.
Ở nhóm ngân hàng nhỏ, do tiền gửi sụt giảm sâu.
AB Bank đã giảm 2 bậc, xếp sau Vietbank và Việt Á Bank.
Dữ liệu từ các đơn vị nghiên cứu thị trường cho thấy.
Thương mại điện tử bán lẻ tại Việt Nam đang ghi nhận tốc độ tăng trưởng đáng kể.
Bộ phận nghiên cứu bán lẻ Nielsen IQ Việt Nam cho biết.
người việt dành mười ba tiếng
13 tiếng một tuần để xem livestream bán hàng.
Khảo sát của Nielsen IQ Việt Nam cũng chỉ ra.
Lượng người mua qua thương mại số là 57 đến 60 triệu người trên cả nước.
Mỗi ngày có 3,5 triệu lượt truy cập vào các trang thương mại điện tử.
Lượng người mua sắm qua Internet hàng tuần ở Việt Nam đạt vị trí thứ 11 toàn cầu. 90%
Người tiêu dùng có ý định duy trì hoặc thậm chí tăng cường sử dụng sàn thương mại điện tử.
Trong mua sắm trong vòng 12 tháng tới.
Dữ liệu từ báo cáo của Kirin Capital cũng cho thấy.
Số lượng khách hàng Việt ưa thích lựa chọn mua sắm online hiện đã chiếm tỷ trọng tới
Trong đó có đến 61% người mua hàng trực tuyến là qua các sàn thương mại điện tử, 55%
Qua mạng xã hội như Facebook, Instagram, Zalo và 34% qua các website thương mại điện tử bán hàng.
Theo Savills Việt Nam, thị trường căn hộ dịch vụ tại Hà Nội từ đầu năm đến nay.
Vẫn tiếp đà tăng trưởng khả quan, nguồn cung căn hộ giữ mức ổn định.
Hiện công suất tỷ lệ lấp đầy căn hộ dịch vụ toàn thị trường tăng 2% theo năm.
Đạt 82% trong những tháng đầu năm, cho thấy nhu cầu về căn hộ dịch vụ tiếp tục gia tăng.
Sức nóng của thị trường và nhu cầu sử dụng căn hộ dịch vụ gia tăng đang tạo ảnh hưởng trực tiếp lên giá thuê.
Hiện giá thuê trung bình đạt 579.000 đồng một mét vuông một tháng.
Tăng 4% so với cùng kỳ năm ngoái, đồng thời ổn định theo quý.
Về nguồn cung căn hộ dịch vụ năm 2024 có tổng cộng 3.821 căn hộ dịch vụ được ghi nhận.
Trong số đó có 2 dự án dự kiến sẽ đi vào hoạt động trong năm nay với tổng số 454 căn.
Quận Tây Hồ dự kiến sẽ đóng góp một phần lớn vào nguồn cung này.
Chiếm tỷ lệ 63%, tương đương với 2.423 căn từ 6 dự án mới.
Tuần qua, giá gạo xuất khẩu của Việt Nam đã ghi nhận tăng nhẹ trở lại.
Các thương nhân cho biết tuần vừa qua, gạo 5% tấm Việt Nam được chào bán.
Ở mức từ 577 đến 580 đô la Mỹ một tấn vào ngày 2 tháng 5, tăng nhẹ so với một tuần trước đó.
Mức giá này tương đương giá gạo cùng loại của Thái Lan và cao hơn hàng của Pakistan 10 đô la Mỹ một tấn.
Trong 4 tháng năm 2024, xuất khẩu gạo đã đạt 3,23 triệu tấn, tăng 11,3.
Với 2,08 tỷ đô la Mỹ, tăng 36,5% so với cùng kỳ năm ngoái.
Kết quả này nhờ giá xuất khẩu gạo bình quân từ đầu năm đạt 644 đô la Mỹ một tấn, tăng 22.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, dự kiến sản xuất lúa cả nước năm 2024 sẽ đạt 43 triệu tấn.
Với sản lượng này sẽ bảo đảm nhu cầu tiêu thụ trong nước và xuất khẩu hơn 8 triệu tấn.
Ghi nhận tại các thủ phủ cà phê cho thấy từ đầu tháng 5 đến nay, giá cà phê liên tục lao dốc.
Sau 4 tháng tăng sốc, chỉ trong vài ngày đầu tháng 5, giá cà phê giảm 24% về 102.000 đồng một kg.
Đây cũng là biên độ giảm mạnh nhất trong lịch sử giao dịch cà phê tại thị trường nội địa.
Theo thương lái, giá giảm là do điều tiết theo thị trường thế giới.
Ngoài ra tại các tỉnh Tây Nguyên, mưa đã xuất hiện khiến cho tâm lý mất mùa được giải tỏa.
Các doanh nghiệp sản xuất và chế biến nhận định giá cà phê quay đầu giảm khá mạnh nhưng vẫn còn ở mức khá cao.
Doanh nghiệp sẽ chỉ mua từ từ chứ không dám nhập ồ ạt.
Thời gian tới giá cà phê sẽ còn giảm nhưng khó về dưới 70.000 đồng một kg.
Hiện người trồng cà phê vẫn hưởng lợi lớn khi giá cà phê trên 100.000 đồng một kg.
Hiện nay, sầu riêng tại tỉnh Tiền Giang đang bước vào vụ thu hoạch.
Đợt thu hoạch chính vụ này cả năng suất và giá đều giảm.
Tại thủ phủ sầu riêng tỉnh Tiền Giang.
2 tháng trước, giá sầu riêng Monthong là trên 200.000 đồng một kg, nay giảm còn gần 100.000 đồng một kg.
Trái sầu riêng Ri 6 giá 150.000 đồng một kg, nay giảm còn 55.000 đồng một kg.
Với mức giá này, nhà vườn chỉ có lãi chưa đến 15.000 đồng một kg.
Không chỉ giảm giá mà năng suất vườn sầu riêng cũng giảm nhiều so với cùng vụ các năm trước.
Theo người trồng sầu riêng, năm nay mất mùa do sợ nước mặn, người dân không dám xử lý.
Để có đủ hàng xuất khẩu, nhiều doanh nghiệp phải đến các tỉnh miền Tây như Hậu Giang, Đồng Tháp, Sóc Trăng, Cần Thơ để thu mua trái sầu riêng.
nhiều số kinh tế phát sóng các ngày trong tuần trên chương trình nhân dân